Các đơn vị trực thuộc bộ tích cực hỗ trợ cho công an các địa phương rà soát kịch bản đáp ứng các cấp độ của dịch, có phương án xét nghiệm điều trị đối với cán bộ chiến sĩ và can phạm nhân, đảm bảo đủ cơ sở vật chất, trang thiết bị phòng chống dịch cho toàn lực lượng. Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại các tỉnh phía Nam nói chung và tỉnh An Giang nói riêng, trại tạm giam Công an tỉnh An Giang đã triển khai nhiều phương án nâng cao mức cảnh báo lên mức cao nhất, quán triệt tới cán bộ chiến sĩ tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp đảm bảo an toàn tuyệt đối cho cơ sở giam giữ. Để phòng chống dịch COVID-19 thâm
Từ đầu tháng 6 năm 2021, trại tạm giam Công an tỉnh An Giang đã tạm dừng việc cho thân nhân gửi quà thăm gặp người đang bị tạm giữ tạm giam và phạm nhân.
Hiện nay, để hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ lây nhiễm trong nội bộ, thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trại yêu cầu các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị không tiếp xúc tụ tập đông người.
Khi ra vào phải tuân thủ chặt chẽ các yêu cầu về phòng chống dịch bệnh.
Ban giám thị trại tạm giam đã chủ động xây dựng cái phương án để ứng phó với từng cái cấp độ.
Hầu hết là cán bộ chiến sĩ là ở tại chỗ.
Khi có việc cần thiết ra bên ngoài, khi trở về đơn vị là phải khai báo y tế.
Những ngày này, đối với những cơ quan tố tụng và ngành chức năng khi đến làm việc với các can phạm và cán bộ trại tạm giam.
Đều phải chấp hành nghiêm túc, trung thực trong khai báo y tế, thực hiện thông điệp 5K và các biện pháp vệ sinh cá nhân.
Đặc biệt phải có kết quả test nhanh COVID-19 âm tính trong 24 giờ hoặc xét nghiệm PCR âm tính trong 72 giờ.
Đồng thời, đơn vị cũng duy trì việc phun thuốc sát khuẩn 2 lần một tuần tại các nơi ở và làm việc của cán bộ chiến sĩ.
Khu vực bếp ăn, buồng giam và các phương tiện.
Ngoài ra, khi tiếp nhận mời căn phạm nhân, đơn vị sẽ thực hiện đúng quy trình đảm bảo an toàn y tế.
Cách ly theo quy định và theo dõi sát tình trạng sức khỏe của can phạm nhân mới.
Trước tình hình dịch hiện nay, công tác đảm bảo an toàn về y tế sẽ nâng lên mức cao nhất.
Các phạm nhân được nhập trại thì sẽ phun khử khuẩn đầu cổng, test nhanh Covid-19 trong vòng 24 giờ âm tính.
Hoặc quay real-time PCR trong vòng 72 giờ âm tính.
Sau đó sẽ là khai báo y tế, khám sức khỏe, sàng lọc đủ để đảm bảo điều kiện nhập trại.
Sẽ tiếp tục là cách ly theo dõi tại buồng giam riêng 21 ngày.
Sau 21 ngày theo dõi, nếu tình trạng sức khỏe ổn định, các phạm nhân sẽ được điều chuyển đến các khu giam giữ theo luật định.
Chính việc đề ra nhiều phương án để xử lý tình huống đột xuất về dịch bệnh với từng cấp độ khác nhau.
Sẽ là điều kiện để trại tạm giam Công an tỉnh An Giang tập trung cao hơn.
Thực hiện quyết liệt hơn trong việc lãnh chỉ đạo và triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Quyết tâm đảm bảo an toàn cơ sở giam giữ trong mọi tình huống.
Trong chiều nay, lực lượng chức năng đang tiến hành kiểm tra nhanh cho 60 người là tài xế hành khách.
Trên một chiếc xe giường nằm chở người từ các tỉnh Tây Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương về Đắk Lắk.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, tại chốt kiểm soát dịch COVID-19 ở xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Lực lượng chức năng đã dừng kiểm tra chiếc xe khách dừng nằm mang biển kiểm soát 51B 25466 của nhà xe Khang.
Tại thời điểm kiểm tra, cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện trên xe chở tổng cộng 60 người.
Vượt 13 người so với quy định. Bên cạnh đó, tài xế không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký xe.
Đặc biệt các tỉnh Đắk Lắk và Thành phố Hồ Chí Minh đã thông báo tạm dừng vận chuyển hành khách.
Nhưng chiếc xe này vẫn ngang nhiên hoạt động. Điều đáng nói, trước đó vào ngày 26 tháng 6.
Xe khách của nhà xe Khang Phát này cũng bất chấp lệnh cấm chở gần 20 hành khách từ tp hcm.
Vào một số tỉnh về Đắk Lắc.
Trong đó một có hành khách dương tính với SARS cov hai khi về huyện Lắc.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý tài xế và nhà xe Khang Phát theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Sau 2 ngày giết chết một phụ nữ tại phòng trọ để cướp tài sản do thua độ bóng đá.
Nghi phạm Nguyễn Văn G, ngụ tại xã Vĩnh Thạnh, huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Đã ra trình diện trong lúc bị lực lượng cảnh sát khép kín vòng vây nơi G lẩn trốn.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ và lấy lời khai củng cố chứng cứ.
Để khởi tố Nguyễn Văn G về hành vi giết người cướp tài sản.
Cơ được xác định là người sát hại chị Nguyễn Thị Dung sinh năm 1977.
ngụ tại huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang để cướp tài sản.
Bước đầu đối tượng khai nhận do có quen với chị Dung từ trước.
Vào tối ngày 13 tháng 7, sau khi nhậu xong, G đã gọi điện thoại cho chị Dung.
Gặp nhau rồi cả hai đi về phòng trọ của chị Dung để tâm sự.
Tại đây, G đã ra tay sát hại chị Dung rồi lấy đi nhiều nữ trang bằng vàng.
Tiền và điện thoại di động trên 100 triệu đồng rồi tẩu thoát về trốn.
Tại trại gà nơi G làm thuê cho đến ngày bị công an truy bắt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Bảo Quốc.
Trú tại phường An Hòa, tp Huế, có hành vi gây tai nạn.

Phút ngày 8 tháng 7, Nguyễn Bảo Quốc điều khiển xe mô tô chạy trên đường Lý Nam Đế.
Phường An Hòa, tp Huế. Khi đến địa chỉ 44 Lý Nam Đế thì va chạm với xe đạp do một người phụ nữ.
Sinh năm 1955 điều khiển, khiến người này bị thương nặng và tử vong sau đó. Sau khi tai nạn xảy ra.
Quốc đã điều khiển xe chạy khỏi hiện trường. Đến ngày 13 tháng 7, Quốc ra tự thú tại công an phường.
An Hòa. Quốc khai nhận chưa có giấy phép lái xe và tại thời điểm gây tai nạn đã sử dụng bia rượu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Bảo Quốc.
Bản tin sẽ được tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Nguyễn Thị Kim Soái, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại phường Bắc Lệnh, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng Hoàng Thanh Hiền, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Hà Thị Thơm, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại bản Hăm, xã Phù Nham, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.